Bạn Thu Linh ở Hải Phòng.
Bạn có hỏi như thế này ạ.
Con gái em hiện 23 tháng và nặng 11,5 kg.
Bé nhà em thì mới đi học.
Về nhà thì cháu ăn rất là ít.
Thậm chí bỏ ăn.
Và không thích uống sữa.
Sau thời gian thì cháu sụt cân.
Bác sĩ có thể cho em lời khuyên em cần làm gì trong trường hợp này?
Dạ, xin mời bác sĩ Việt Hà.
Một bạn là 23 tháng và với cân nặng 11 cân rưỡi.
Thì cái cân nặng cũng là cái cân nặng mà bình thường.
So với lứa tuổi.
Với các cháu mà khi mới bắt đầu đi nhà trẻ.
Tức là các con có những cái sự thay đổi.
Về mặt tâm sinh lý của các bạn ấy.
Và có nhiều cái cách.
Mà các bạn ấy phản ứng khác nhau.
Có những bạn thì quấy khóc.
Những bạn thì bỏ ăn.
Có những bạn thì rối loạn giấc ngủ.
Thì cái hiện tượng này nó cũng là cái hiện tượng mà khá là thường gặp.
Ở những cái em bé mà.
Cái giai đoạn nó vừa mới tách mẹ, vừa mới tách gia đình.
Mà đi đến với cái cuộc sống tập thể.
Thì với cái lứa tuổi như thế này.
Thì cái lời khuyên mà của chúng tôi dành cho mẹ.
Cái việc đầu tiên.
Là khi mình quyết định đưa bé đi nhà trẻ.
Thì chắc cũng phải có những cái chia sẻ với con.
Mình thường nghĩ là bọn trẻ con.
Nó sẽ chưa hiểu được là mình nói cái gì.
Nhưng thực ra thì với các bạn mà.
Tháng, 23 24 tháng.
Thì về mặt ngôn ngữ các bạn có thể đã hiểu.
Từ đơn rồi.
Thì đấy là một cách mà để mình giải quyết.
Cái thứ hai là mình cũng có cái sự chia sẻ với các cô giáo.
Tại nhà trẻ để mình tìm hiểu xem.
Cái lý do mà.
Con mình nó rất là khó hòa nhập tại nhà trẻ.
Đó là những vấn đề gì?
Và mình sẽ gỡ từ những vấn đề đó.
Cái vấn đề thứ ba.
Cái sự thay đổi.
Về khẩu phần ăn giữa nhà trường.
Và cái gia đình của mình.
Nó cũng thay đổi.
Thì có lẽ là mình sẽ tập cho con thích nghi.
Có thể đoạn đầu thì cái sự thích nghi nó chưa có được tốt.
Thế nhưng mà sau đấy.
Nó cũng sẽ có thể sẽ thay đổi được.
Và vấn đề cuối cùng là mình phải điều chỉnh.
Khẩu phần dinh dưỡng của mình.
Cho nó gần giống lại với.
Tại vì thực ra tôi cũng làm việc với các nhà trẻ rất là nhiều.
Thì ở các nhà trẻ họ thường có.
Một cái khẩu phần dinh dưỡng khá là hợp lý.
Họ có làm việc với các.
Họ xây dựng lên những cái khẩu phần dinh dưỡng.
Nó cân đối.
Về mặt các chất đạm, chất đường.
Có thể là trước đây mình rất là chăm con mình.
Nhưng mà cái khẩu phần dinh dưỡng của mình nó lệch hơn so với đấy.
Thì làm cho các bạn ấy nó rất là khó.
Thì mình lại phải phối hợp giữa mình với lại nhà trường.
Để xây dựng được cái khẩu phần dinh dưỡng.
Phù hợp cho các em bé.
Đấy là cái giải pháp mà cho các bạn mới đi đẻ trẻ.
Vâng, rất là hữu ích rồi.
Các ông bố.
Hay bà mẹ mà có con mà.
Phải đi nhà trẻ ở cái lứa tuổi.
Bắt đầu chập chững, đúng không ạ? Và.